Với hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, đối tượng Nguyễn Thành Phát chú xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành tạm giữ để điều tra làm rõ.
Trước đó vào trưa ngày 21 tháng 7, tiến hành kiểm tra hành chính nhà Nguyễn Thành Phát tại ấp Phú Hòa 1, xã Bình Hòa.
Lực lượng công an đã phát hiện thu giữ một khẩu súng ngắn, 22 viên đạn, hai cây dao tự chế, một cây dao xếp và một gậy ba khúc.
Tại cơ quan công an, Phát khai nhận khẩu súng và số đạn trên được Phát mua trên mạng xã hội với giá là 3 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Châu Thành phối hợp cùng phòng an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.